Đây, Công đoàn viên chức Việt Nam thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ban hành hướng dẫn số 438 về việc rà soát, lập hồ sơ đề nghị trao sổ tiết kiệm Công đoàn Việt Nam cho trẻ em mồ côi là con đoàn viên công đoàn tử vong vì dịch COVID-19.
Theo đó, mức trao đối với trẻ em dưới 16 tuổi là con đoàn viên công đoàn, mồ côi do cha hoặc mẹ tử vong vì dịch COVID-19 là sổ tiết kiệm trị giá 10 triệu đồng một cháu.
Đối với trẻ em dưới 16 tuổi là con đoàn viên công đoàn mồ côi do cả cha và mẹ tử vong vì dịch COVID-19 là sổ tiết kiệm trị giá 20 triệu đồng một cháu, bao gồm cả trường hợp cha hoặc mẹ là người đơn thân.
Chương trình trên chỉ áp dụng đối với trẻ em dưới 16 tuổi, mồ côi cha mẹ.
Hoặc cả cha và mẹ, bao gồm cả trường hợp cha hoặc mẹ là người đơn thân, tử vong vì dịch covid mười chín.
Người tử vong phải là đoàn viên công đoàn.
Trường hợp đoàn viên công đoàn tử vong nhận con nuôi thì phải đảm bảo đầy đủ các thủ tục pháp lý về điều kiện, trình tự, thủ tục nhận con nuôi theo quy định của pháp luật.
Thời điểm thực hiện hỗ trợ tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Đại dịch Covid-19 đi qua để lại bao tổn thất về người và tài sản.
Mới đây, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã có chủ trương giao cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tưởng niệm cho đồng bào mất do Covid-19.
Theo Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã có chủ trương giao Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh.
Các địa phương có liên quan tổ chức tưởng niệm đồng bào tử vong và các cán bộ chiến sĩ hy sinh do đại dịch ở thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam bằng hình thức trực tuyến kết nối với một số tỉnh thành phố.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn hôm nay, tôi xin phép thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo với Quốc hội.
Lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã có chủ trương giao Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương liên quan tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và các cán bộ chiến sĩ đã hy sinh do đại dịch COVID-19 tại Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam bằng hình thức trực tuyến kết nối với một số tỉnh thành phố.
Đây là vấn đề mà một số đại biểu Quốc hội quan tâm đề xuất trong phiên họp này.
Đề nghị Chính phủ, trực tiếp là Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm và các địa phương.
Để tổ chức thật tốt lễ tưởng niệm.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, vấn đề lao động việc làm, vấn đề xã hội nói chung, nhất là trong điều kiện bị tác động nặng nề do COVID-19.
Những định hướng giải pháp để giảm thiểu thiệt hại, hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động vượt qua khó khăn, phục hồi và phát triển thị trường lao động.
Góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội là những vấn đề bức thiết, thu hút sự quan tâm sâu sắc của đại biểu Quốc hội, nhân dân và cử tri cả nước.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 33 nhằm sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị quyết 23 gói 26.000 tỷ đồng để hỗ trợ thêm đối tượng người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Quyết định 33 không áp dụng đối với những trường hợp đã được chi trả hỗ trợ hoặc đã được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt danh sách hỗ trợ nhưng chưa chi trả theo hướng dẫn của quyết định 23.
Theo quy định mới, lao động chấm dứt hợp đồng chỉ cần nộp bản sao giấy tờ như hợp đồng lao động, quy định thôi việc, không cần chứng thực hay có bản chính đi kèm.
Quyết định 33 mở rộng hỗ trợ đối tượng hộ kinh doanh sản xuất nông lâm ngư nghiệp, làm muối và những người bán hàng rong, quà vặt, buôn chuyến, kinh doanh lưu động, kinh doanh thời vụ, làm dịch vụ có thu nhập thấp, không phải đăng ký hộ kinh doanh, hỗ trợ một lần duy nhất với mức 3 triệu đồng.